Thưa quý vị, sau nhiều đợt triển khai tiêm vaccine COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Hà Nội đạt tỷ lệ tiêm đủ liều trung bình trên 69%, cao nhất cả nước.
Mới đây, Bộ Y tế có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố rà soát nhu cầu vaccine COVID-19 để tiêm cho người dân.
Trong đó có nội dung xây dựng kế hoạch sử dụng vaccine COVID-19 năm 2022 cho trẻ em từ 3 tuổi trở lên và người lớn.
Bao gồm việc tiêm nhắc lại mũi 3, mũi 4 cho người đã tiêm đủ liều.
Điều này cho thấy sự chủ động của ngành y trước tình hình dịch bệnh được dự đoán sẽ còn nhiều biến động phức tạp.
Tuy nhiên, việc tiêm mũi 3 vẫn cần có sự cân nhắc khi nguồn vaccine tại Việt Nam đang rất hạn chế.
Và còn rất nhiều địa phương chưa tiêm phủ hết mũi một cũng như vẫn cần phải đảm bảo đầy đủ yếu tố an toàn tiêm chủng.
Hiện nay, một số nước trên thế giới đã triển khai tiêm mũi 3 cho người dân nhằm giảm số ca mắc và chuyển nặng.
Khi quyết định thích ứng với covid mười chín.
Việt Nam cũng như.
Nhiều nước khác chuyển từ trạng thái chống dịch sang sống chung cùng virus.
Thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ về thích ứng linh hoạt, an toàn hiệu quả chống dịch.
Việc tiêm mũi ba đang được đề xuất và lên kế hoạch.
Theo các chuyên gia, điều này là cần thiết với những trường hợp dễ bị tổn thương nếu không may mắc bệnh.
Vì vậy, việc sớm lên kế hoạch để tiêm các mũi bổ sung là hợp lý, không riêng với Hà Nội.
Trên thế giới đã có rất nhiều các nghiên cứu, rất nhiều các bài báo đã bàn về vấn đề là.
Ở khoảng thời gian bao nhiêu.
Thì miễn dịch là sẽ giảm. Tuy nhiên, chúng ta còn phải đặt trong các bối cảnh khác nhau.
Ví dụ có đang có các vụ dịch hay không, hay là đang trong tình trạng là chúng ta đã khống chế hoàn toàn được dịch.
Và cái sự sẵn có của vaccine nữa. Thì lúc đấy chúng ta sẽ căn cứ vào rất nhiều yếu tố để đưa ra một cái quyết định.
Nhưng mà dù còn căn cứ yếu tố gì đi chăng nữa thì cái việc mà chuẩn bị sẵn một kịch bản.
Chuẩn bị sẵn một kế hoạch để tiêm phòng mũi 3 cũng là một trong những việc làm cần thiết.
Của tất cả các thành phố chứ không riêng gì Hà Nội trong thời gian tới.
Nếu mà những trường hợp mà đã tiêm hai mũi vaccine trong vòng 6 tháng thì có thể tiêm nhắc lại mũi 3 nữa.
Nếu mà nói về phương diện khoa học thì hoàn toàn là hợp lý thôi, bởi vì là về Covid hiện tại thì nó đã có rất nhiều biến thể.
Do đó nên là cái biến thể hiện tại là biến thể Delta thì có mức lây lan rất là rộng.
Và tiêm hai mũi vaccine thì trong vòng 6 tháng thì cái nồng độ kháng thể có thể giảm đi.
Có thể không đạt cái hiệu quả cao trong cái việc phòng bệnh nữa.
Trong bối cảnh thế giới.
Vẫn đang chạy đua với thời gian để nghiên cứu những loại thuốc điều trị đặc hiệu COVID-19.
Thì việc tiêm vaccine vẫn là chìa khóa để ngăn không cho làn sóng dịch càn quét.
Tuy nhiên, một số nghiên cứu đã ghi nhận tỷ lệ kháng thể ở người đã được tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Sẽ giảm phân nửa sau 108 ngày, khoảng 15 tuần.
Tiêm nhắc lại sẽ tạo vành đai chắn giúp cơ thể đối phó với virus.
Với mũi nhắc lại thứ ba, hiện nay một số hãng khuyến cáo tiêm sau 6 đến 9 tháng sau mũi hai.
Riêng với một số đối tượng miễn dịch yếu có thể tiêm ngay sau tháng thứ tư.
Tuy nhiên, sẽ cần căn cứ vào nhiều yếu tố.
Những cộng đồng mà phơi nhiễm, những cộng đồng mà nguy cơ giống như cái việc chúng ta ưu tiên lần đầu.
Ví dụ như là cán bộ y tế, cán bộ phòng chống dịch nơi trực tiếp.
Thì chúng ta sẽ được tiêm nhắc lại để cho đảm bảo an toàn.
Để đảm bảo cái lực lượng chống dịch vẫn được tiếp tục.
Sau đó là những điều kiện những người mà có nguy cơ.
Nguy cơ nhưng tất cả những Bộ Y tế đã quy định là chúng ta nguy cơ.
Nguy cơ mắc bệnh sẽ bị bệnh nặng hơn thì cũng sẽ được ưu tiên.
Bây giờ chúng ta có thêm nguồn vaccine thì hoàn toàn chúng ta có thể gối như vậy.
Tuy nhiên, bài toán nguồn vaccine và phân bổ vaccine cũng là một vấn đề cần phải được tính toán.
Thực tế, vẫn còn nhiều địa phương chưa đạt độ bao phủ vaccine hai mũi.
Do vậy, khi tiêm nhắc lại mũi ba cũng cần có lộ trình hợp lý.
Cũng như việc xem xét tiêm trộm vaccine ra sao để đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Phù hợp điều kiện số lượng vaccine.
Bởi thực tế theo quy định.
Chỉ một số loại vaccine mới được chỉ định tiêm lẫn cùng nhau.
Có rất nhiều các cái nghiên cứu cho thấy rằng là cái mũi tiếp theo nếu có.
Thì có thể triển khai một cái loại vaccine khác mà không cần phải nhắc lại đúng cái chủng loại vaccine ban đầu.
Tuy nhiên, căn cứ theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Thì rất nhiều nhà sản xuất cho đến thời điểm hiện tại vẫn khuyến cáo rằng.
Chỉ sử dụng vaccine của hãng của mình thì mới đảm bảo.
Bởi vì sao? Họ có những nghiên cứu hết sức bài bản, cỡ mẫu rất lớn.
Và từ đó.
Người ta biết được cái sự an toàn và hiệu quả của loại vaccine đó.
Vaccine covid mười chín được xem là tấm hộ chiếu an toàn, giúp cơ thể được bảo vệ bởi kháng thể.
Giảm nguy cơ lây nhiễm virus SARS-CoV-2, đặc biệt giảm triệu chứng nặng.
Và giảm nguy cơ nhập viện và tử vong.
Theo đó, các loại vaccine phòng covid mười chín cần được tiêm theo thời gian cách nhau phù hợp.
Ứng với từng loại vaccine theo khuyến cáo của nhà sản xuất.
Ở thời điểm này, Việt Nam vẫn chưa có hướng dẫn cụ thể về việc tiêm mũi nhắc lại vaccine covid mười chín.
Vì vậy, người dân cần hết sức bình tĩnh, chờ những thông tin chính thống từ Bộ Y tế.
Chương trình tiêm chủng mở rộng và các biện pháp phòng dịch để đảm bảo an toàn.